Trong những năm qua, các cán bộ chiến sĩ đóng quân trên quần đảo Trường Sa luôn tâm niệm việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Chủ tịch Hồ Chí Minh là một trong những mục tiêu, nhiệm vụ trọng tâm thường xuyên.
Nhờ đó, việc thực hiện nhiệm vụ quốc phòng an ninh, xây dựng đời sống văn hóa tại đây đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Tại huyện đảo Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa, việc học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh đã được cán bộ chiến sĩ cụ thể hóa vào công việc mỗi ngày. Từ tiếp xúc giúp đỡ người dân đến thực hiện tốt nhiệm vụ tuần tra, canh gác, bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Trong chuyến công tác ra Trường Sa và thềm lục địa phía Nam của Tổ quốc cùng đoàn công tác số 9 của Quân chủng Hải quân.
Mới đây, các phóng viên truyền hình nhân dân đã có dịp chứng kiến sự hào hứng và kiên.
Của cán bộ chiến sĩ trên quần đảo Trường Sa thông qua những việc làm cụ thể thiết thực để kỷ niệm 134 năm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Mỗi ngày những câu chuyện về lính đảo học tập và làm theo Bác đều để lại ấn tượng sâu sắc trong lòng mỗi thành viên đoàn công tác.
Việc giữ cho đảo luôn xanh, sạch, đẹp không chỉ là một nhiệm vụ mà còn là sứ mệnh của họ.
Thông qua việc trồng cây, xây dựng mô hình vườn cây thanh niên, các chiến sĩ đã làm cho không gian đảo thêm phần sống động và tươi mới.
Đồng thời góp phần làm dịu đi khí hậu nóng nực của biển cả. Thường thường bọn em là chiều lại thì đào đất.

thông qua việc trồng cây xây dựng mô hình vườn cây thanh niên các chiến sĩ đã làm cho không gian đảo thêm phần sống động và tươi mới
đồng thời góp phần làm dịu đi khí hậu nóng nực của biển cả
thông qua việc trồng cây xây dựng mô hình vườn cây thanh niên các chiến sĩ đã làm cho không gian đảo thêm phần sống động và tươi mới
đồng thời góp phần làm dịu đi khí hậu nóng nực của biển cả
đồng thời góp phần làm dịu đi khí hậu nóng nực của biển cả